Cục Cảnh sát Giao thông vừa bổ sung thêm số điện thoại di động 0995 67 6767 vào đường dây nóng để tiếp nhận các thông tin phản ánh tình hình hoạt động của cảnh sát giao thông.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông, nhằm tăng cường tiếp nhận các thông tin phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, các hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông và các loại thông tin khác.
Cục Cảnh sát Giao thông đã bổ sung thêm số điện thoại di động 0995 67 67 67 là số điện thoại đường dây nóng, song song với số cố định 0692 342 608 đang hoạt động.
Được biết, thông qua số điện thoại này, mọi phản ánh về tình hình, hoạt động của cảnh sát giao thông cũng như các thông tin khác sẽ được đơn vị này tiếp nhận và xử lý.
Những trường hợp người dân bị công an giao thông phạt sai cũng có thể liên hệ qua số đường dây nóng để phản ánh.
Ngoài hai số điện thoại trên, người dân cũng có thể phản ánh về tình hình hoạt động của cảnh sát giao.
Cũng như các thông tin khác qua hộp thư điện tử tccs-c67a@vnn.vn.